Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội họp giao ban, quyết định tạm dừng toàn bộ hoạt động xe buýt đến ngày 15 tháng 4 năm 2020.